Phố núi Đà Lạt đang bắt đầu vào mùa cao điểm du lịch với một lượng khách khá lớn đến tham quan và nghỉ dưỡng.
Đây là tín hiệu đáng mừng để phục hồi ngành du lịch Lâm Đồng sau dịch Covid-19.
Tuy nhiên, tại nhiều khu điểm du lịch trên tuyến đèo Mimosa đang diễn ra tình trạng phương tiện đậu đỗ, gây ùn tắc và mất an toàn giao thông.
Theo ghi nhận, vào sáng ngày 17 tháng 7, trên đường đèo Mimosa, nhiều phương tiện ô tô sau khi trả khách vào các điểm du lịch.
Đã đỗ xe tràn lan hai bên đường, ảnh hưởng khá nghiêm trọng đến tình hình trật tự an toàn giao thông tại các khu vực này.
Đặc biệt tại nhiều khúc cua, hàng loạt xe ô tô loại 45 chỗ ngồi cùng các phương tiện ô tô con đỗ làm cản trở tầm nhìn và lưu thông của các phương tiện lên xuống đèo.
Lực lượng chức năng đã tiến hành nhắc nhở, yêu cầu các chủ xe di chuyển phương tiện, đảm bảo an toàn giao thông trên đèo.
Tuy nhiên, nhiều phương tiện không có chủ, không di chuyển, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Ngành chức năng thành phố Đà Lạt cần có những giải pháp để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến đèo này.